Theo Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân của Hàn Quốc, nếu Bình Nhưỡng vẫn tiếp tục kế hoạch phóng vệ tinh do thám quân sự.
Bất chấp cảnh báo của Seoul, quân đội Hàn Quốc sẽ triển khai các biện pháp cần thiết.
Tuy nhiên, phía Hàn Quốc từ chối cung cấp chi tiết về những biện pháp cụ thể này.
Tuyên bố được đưa ra một ngày sau khi Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đưa ra dự báo.
Triều Tiên sẽ tiến hành vụ phóng vệ tinh do thám trong tuần này.
Hiện Bình Nhưỡng chưa đưa ra bình luận về những thông tin trên.
Trước đó, Triều Tiên đã hai lần phóng nhằm đưa vệ tinh do thám lên quỹ đạo vào tháng 5 và tháng 8 vừa qua.
Song đều không thành công.